Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sơn La vừa phối hợp với các đơn vị phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Trước đó vào ngày 29 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với các đơn vị chức năng.
Bắt giữ Nguyễn Anh Trường sinh năm 1985, trú tại huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc và 9 đối tượng khác ở các địa bàn Sơn La, Hải Phòng, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Bắc Giang.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tăng vật thu giữ 27 điện thoại di động, 619 sim điện thoại, 4 máy tính laptop, 26 thẻ ATM và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sử dụng ứng dụng game trên internet như sóc đĩa, tài xỉu, ba cây để sát phạt nhau bằng tiền.
Khi chơi thắng bạc thì đổi tiền ảo thành tiền thật qua các đại lý.
Chỉ trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2019 cho đến tháng 5 năm 2020, lượng tiền giao dịch của hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc của tổng đại lý, đại lý và các con bạc đã lên đến 3.200 tỷ đồng.
Ngày hôm qua, đồng chí Đại tá Nguyễn Ngọc Vân, Giám đốc Công an tỉnh Sơn La đã chúc mừng và thưởng nóng cho ban chuyên án của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh về thành tích phá thành công chuyên án trên.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa đưa ra xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản do đôi vợ chồng Bùi Thị Mỹ Dung và Trần Văn Đẳng cùng trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận gây ra và tuyên những bản án thích đáng.
Theo cáo trạng, năm 2006, vợ chồng Dung Đẳng từ Ninh Thuận lên thành phố Đà Lạt sinh sống và tổ chức cầm cái hàng chục dây hụi tháng, hụi 15 ngày, hụi tuần với thỏa thuận miệng.
Đến ngày 4 tháng 3 năm 2012.
Vợ chồng Dung Đẳng bỏ trốn về thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận. Tiếp nhận tin tố cáo của các bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành điều tra bắt tạm giam Dung và Đẳng.
Quá trình điều tra xác định, vợ chồng Dung Đẳng thông qua 5 dây huê đã có hành vi gian dối, tự ý hốt các phần huê của những người chơi để chiếm đoạt trên 1 tỷ 800 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Bùi Thị Mỹ Dung 12 năm tù giam, bị cáo Trần Văn Đẳng 7 năm 23 ngày tù giam, bằng với thời gian bị bắt tạm giam và được trả tự do tại tòa.
Ngoài hình phạt tù giam, các bị cáo còn buộc phải bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Còn tại Bình Phước, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước vừa đưa ra xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trần Nhật Dân, trú tại tỉnh Nam Định về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, từ cuối ngày
Một tháng 3 năm 2017 đến ngày 15 tháng 4 năm 2017, Dân sử dụng tên giả là Trần Định Dũng và hai sim điện thoại không đăng ký chính chủ để giao dịch mua bán 6 chuyến hạt điều với anh Vi Văn Phóng tại nhà kho của bà Trương Thị Thanh Lan, trú tại tỉnh Bình Phước, sau đó bán lại cho bà Lan.
Mỗi chuyến mua điều dân chỉ thanh toán một phần tiền, phần còn lại cộng vào chuyến hàng sau.
Ngay sau khi mua thành công 6 chuyến hạt điều của anh Phóng, ngày 15 tháng 4 năm 2017, Dân vứt bỏ hai sim điện thoại trên và bỏ trốn ra thành phố Hà Nội.
Sinh sống và chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Nhật Dân mức án 12 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời phải trả lại cho bị hại số tiền trên 1,8 tỷ đồng.
Sáng nay tại Hà Nội, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã đấu tranh triệt xóa thành công một ổ nhóm đối tượng chuyên trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này hoạt động có tổ chức và chuyên nhắm vào gương chiếu hậu của xe ô tô.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội cho biết, ổ nhóm trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, gồm 13 đối tượng là Nguyễn Thế Anh, Vương Quang Thành, Nguyễn Trọng Tú, Lê Hoàng Long, Trần Sơn Tùng, Dương Hồng Anh, Lê Phương Anh, Lê Vân Anh, Nguyễn Đình Dũng, Trần Đức Khởi, Nguyễn Tiến Phong, Nguyễn Hữu Tú đều có hộ khẩu thường trú tại Hà Nội. Cầm đầu đường dây này là.
Đối tượng đã chỉ đạo các đối tượng khác đi trộm cắp tài sản là hàng trăm đôi gương chiếu hậu các loại xe ô tô, rồi sau đó đem bán lại tại chợ trời Hà Nội. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Một điều đáng nói là chính sự chủ quan mất cảnh giác của người dân đã tạo điều kiện cho các đối tượng trộm cắp hoạt động.
Sáng ngày 8 tháng 6, anh Nguyễn Ngọc Toàn, chú xã Canh Hiển, huyện Vân Canh, đến công an huyện Vân Canh trình báo sự việc vừa bị kẻ gian lấy trộm chiếc xe máy hiệu Yamaha trị giá gần 50 triệu đồng.
Trước đó, công an huyện cũng liên tiếp nhận được các đơn trình báo mất trộm xe máy khác trên địa bàn với thủ đoạn tương tự.
Các đối tượng trộm cắp chủ yếu lợi dụng sơ hở của người dân khi để xe máy bên ngoài nhưng không có người trông coi, thậm chí còn để luôn cả chìa khóa trên xe, tạo điều kiện cho các đối tượng dễ dàng gây án.
Bữa đây em đi làm về nên bỏ xe trước nhà đi, chìa khóa em cũng không có rút nữa.
Mình cứ nghĩ ở đây không có trộm cắp nên mình cứ chủ quan nên mình không đề phòng, mình không bỏ xe trong nhà nên giờ bị mất.
Trước tình hình đó.
Công an huyện Vân Canh đã phân công các trinh sát và điều tra viên khẩn trương triển khai lực lượng tiếp cận hiện trường, thu thập thông tin về đối tượng.
Đồng thời phát động phong trào quân chúng tố giác tội phạm để nhanh chóng bắt giữ đối tượng trộm cắp.
Cái thời điểm mà xảy ra các vụ trộm là vào đêm khuya, đối tượng là lợi dụng lúc là bị hại là đã ngủ say.
Sau khi mà phát hiện mà báo cho cơ quan điều tra đến hiện trường thì hiện trường hầu như không có dấu vết gì của tội phạm.
việc thu thập dấu vết là không có dấu vết gì của tội phạm
Tiến hành công tác điều tra rất là khó khăn.
Tuy nhiên thì với sự quyết tâm của tấn công trấn áp tội phạm của đơn vị, tổ trinh sát và anh em điều tra viên.
Nhanh chóng được sàng lọc và xác định được ổ nhóm đối tượng này.
Sau một thời gian điều tra, ngày 10 tháng 6, đối tượng chủ mưu trong băng nhóm trộm cắp xe máy là Ngô Nguyễn Anh Kỳ.
Chú huyện Vân Canh đã xa lưới.
Đấu tranh khai thác, lực lượng công an tiếp tục.
Rõ thêm hai đối tượng đồng phạm là Đoàn Thành Đạt và Nguyễn Trí Thiện cùng chú huyện Vân Canh.
Đến thời điểm bị bắt, do cả hai đối tượng trên đều chưa đủ 18 tuổi nên công an huyện cho tại ngoại.
Đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra mở rộng vụ án.
Xe đỡ khóa thì vô mình lấy mình đi.
Em là người lấy.
Dạ. Còn hai bạn em là canh.
Làm việc với cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Vân Canh.
Chủ yếu ở các làng đồng bào dân tộc thiểu số.
Lực lượng công an vẫn đang tiếp tục đấu tranh với các đối tượng để điều tra mở rộng vụ án.
Đồng thời tiến hành thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Thông tin từ Lạng Sơn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn vừa tiếp nhận 3 đối tượng từ Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn.
Có hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Ba đối tượng gồm Chu Văn Vân sinh năm 1988, Chu Văn Viên sinh năm 1980 và Lý Văn Trường sinh năm 1980.
Đều trú tại xã Quốc Khánh, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó vào khoảng h 50 phút ngày 20 tháng 6, tổ kiểm soát của đồn biên phòng Pò Mã làm nhiệm vụ tại đèo Khao Đăng.
Thuộc thôn Nà Nưa, xã Quốc Khánh, huyện Tràng Định, phát hiện bắt quả tang Lý Văn Trường điều khiển xe máy.
Mang biển kiểm soát 12 T 1 03332 đang chở một người đàn ông Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Đối tượng Trường khai nhận được Viên và Vân nhờ đưa một người đàn ông Trung Quốc qua khu vực đường mòn.
Và ba người sẽ được trả tiền công là 1.000 nhân dân tệ.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Hằng, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại phố Lai Thành, phường Đông Hải, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa là hai đối tượng.
Đối tượng Trần Văn Khánh, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Sơn, xã Thúy Sơn, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại đội 3, xã Tân Dương, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.